Tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ vẫn còn diễn biến phức tạp, tự phê bình và phê bình ở nhiều nơi.
Vẫn còn hình thức, đó là mặt hạn chế trong công tác xây dựng Đảng nhiệm kỳ qua.
Được nêu trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Vậy phải làm gì và làm như thế nào để khắc phục được mặt hạn chế đó?
Để tự phê bình và phê bình thật sự là vũ khí sắc bén trong xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Ngay sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh của truyền hình nhân dân.
Công tác tự phê bình và phê bình chưa đúng thực chất dẫn đến ở không ít nơi cán bộ, đảng viên.
Có biểu hiện vi phạm kỷ luật Đảng.
Pháp luật của nhà nước suốt một thời gian dài, nhưng tổ chức Đảng không phát hiện ra.
Để cảnh báo, ngăn chặn kịp thời.
Hậu quả là những người đó đã phải trả giá đắt cho những vi phạm nghiêm trọng đó.
Nhìn nhận những cán bộ bị xử lý kỷ luật vừa rồi đấy, hàng mấy nghìn cán bộ bị xử lý.
Trong đó có 100 cán bộ thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Thì tôi rút ra một cái nhận xét thế này này.
Hầu hết cán bộ sai phạm đều không phải.
Từ tự phê bình, phê bình ở chi bộ, ở tổ chức đảng phát hiện.
Chứng tỏ là cái tự phê bình, phê bình ở trong tổ chức Đảng là.
Thậm chí trong cấp ủy thì vẫn còn hạn chế.
Nhìn lại là ba cái thành phố, thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi thành phố Đà Nẵng. Thì tại sao những cái vấn đề
Những tiêu cực nó xuất hiện ở trong đội ngũ cán bộ lãnh đạo hàng thành phố.
Rồi là nó kéo dài lâu như thế nhưng mà anh em vẫn cứ né tránh.
Vẫn cứ ru ngủ nhau, vẫn cứ nịnh bợ nhau bằng những cái lời hão huyền.
Và cuối cùng nó để dẫn đến là đồng chí của mình càng ngày càng sa ngã hơn.
Trong suốt quá trình phát triển, Đảng luôn nhấn mạnh đến vai trò của công tác tự phê bình và phê bình.
Coi đó là vũ khí sắc bén để xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Việc tự phê bình và phê bình chưa thể phát huy vai trò, tác dụng.
Đó là bởi tâm lý nể nang và e ngại nên né tránh đang phổ biến trong đội ngũ.
Mặt khác, những quy định chế tài về lĩnh vực này chưa thật cụ thể.
Và người đứng đầu chưa gương mẫu phát huy vai trò tiên phong của mình.
Để khắc phục những hạn chế này, một trong những giải pháp được đưa ra.
Đó chính là xây dựng tự phê bình và phê bình trở thành một nét sinh hoạt văn hóa đặc thù trong Đảng.
Ta biết rằng là văn hóa là cái chức năng của nó là điều chỉnh các quan hệ xã hội và hành vi của con người.
Nhưng mà nó điều chỉnh này không phải là bằng luật, nó điều chỉnh cũng không bằng các cái chế tài.
Mà nó điều chỉnh chủ yếu là những cái nhận thức, cái sự vươn tới cái chân thiện mỹ.
Thì nếu mà phê bình chúng ta mà chúng ta làm được cái chân thiện mỹ trong phê bình ấy.
Thì cái phê bình này sẽ là một cái sinh hoạt văn hóa.
Và con người ta nó noi theo một cách, đi làm theo một cách rất là tự nguyện.
Và nó rất là thoải mái, nó không chịu một cái áp lực hay là không chịu một cái cảm giác tiêu cực nào cả.
Như vậy, nếu xây dựng tự phê bình và phê bình trở thành nét sinh hoạt văn hóa.
Thì công việc này sẽ được thực hiện tự giác thường xuyên, thấm sâu vào hành động và tư tưởng của mỗi cán bộ đảng viên.
Tuy nhiên, để có được điều đó, đòi hỏi một cách làm công phu bài bản cùng sự kiên trì và quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị.
Và chỉ có như vậy thì việc tự phê bình và phê bình mới thực sự trở thành một vũ khí sắc bén trong công cuộc xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay.